Tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc chiều ngày hôm nay, Quốc hội thảo luận hội trường về một số nội dung.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Các đại biểu Quốc hội dành nhiều sự quan tâm đến quy định giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Do còn ý kiến khác nhau, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo xây dựng hai phương án của Điều 110 về giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Có ý kiến đại biểu bày tỏ tán thành phương án 2, đề nghị nhà nước, Bộ Y tế quy định giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Thanh toán bằng bảo hiểm y tế theo lộ trình phù hợp khả năng ngân sách nhà nước và chi trả của người dân.
Đối với giá khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu, tôn trọng nguyên tắc thị trường.
Cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước được định giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Với cơ chế tự chủ thì gắn liền với việc tự chịu trách nhiệm trong quản lý điều hành.
Giá dịch vụ y tế đối với ngành y tế, đặc biệt là giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Có vai trò to lớn trong việc thực hiện tự chủ tài chính y tế.
Và dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe theo yêu cầu tại các cơ sở y tế.
Là dịch vụ do đơn vị cung cấp trên cơ sở tự nguyện theo yêu cầu của người bệnh.
Hoặc người nhà người bệnh với trình độ chuyên môn, kỹ thuật và chất lượng phục vụ.
Đáp ứng được nhu cầu mong muốn của người dân trong nước và ngoài nước.
Trong khi đó, đại biểu Lưu Văn Đức đoàn Đắk Lắk lại lựa chọn phương án 1.
Đề nghị nhà nước, Bộ Y tế quy định giá tối đa dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Đối với cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước.
Nếu không kiểm soát giá đối với các dịch vụ khám chữa bệnh ngoài phạm vi bảo hiểm y tế.
Tại các cơ sở y tế công lập thì mức chi phí y tế sẽ vượt quá khả năng của những người dân.
Nhất là đối với đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Nhưng không thuộc đối tượng.
Được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Báo cáo tiếp thu và làm rõ vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cho biết.
Để bảo đảm an sinh xã hội, luật sẽ quy định theo hướng chính phủ quy định.
Về lộ trình cụ thể của việc tính đúng, tính đủ.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế sẽ quy định giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Do Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán và do ngân sách nhà nước thanh toán.
Hội đồng nhân dân cấp tỉnh sẽ quy định giá dịch vụ của các cơ sở khám chữa bệnh.
Trên địa bàn của tỉnh quản lý nhưng không được vượt qua mức giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Tương ứng do Bộ Y tế quy định.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đến thăm làm việc.
Và dự lễ khai mạc Hội thao truyền thống Bộ Tư lệnh Cảnh vệ lần thứ 34.
Đây là hoạt động nhằm biểu dương sự trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng cảnh vệ.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Được thành lập vào ngày 16 tháng 2 năm 1953, lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân trải qua chặng đường 70 năm.
Đến nay đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ luôn trung thành tuyệt đối, sẵn sàng chiến đấu.
Hy sinh, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các mục tiêu trọng yếu.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Với những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc, lực lượng cảnh vệ đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng.
Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh, danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng hoa chúc mừng các đoàn tham gia hội thao.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị với tinh thần thi đấu thể thao trung thực, cao thượng và đoàn kết.
Mong muốn hội thao sẽ thành công tốt đẹp và thực sự trở thành ngày hội đầy ý nghĩa.
Phát huy truyền thống, trong những năm qua, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chú trọng công tác giáo dục đào tạo cán bộ chiến sĩ.
Trong đó xây dựng nhiều chương trình kế hoạch về công tác huấn luyện, nâng cao khả năng xử lý các tình huống nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Coi đây là tiêu chí đánh giá của tập thể và cá nhân.
Hội thao truyền thống Bộ Tư lệnh Cảnh vệ lần thứ 34 là dịp để đánh giá toàn diện kết quả công tác huấn luyện.
Chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân của các đơn vị cơ sở, khẳng định sự trưởng thành của lực lượng cảnh vệ.
Phấn đấu xây dựng người chiến sĩ công an chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại hội thao năm nay, trên 1.000 huấn luyện viên, vận động viên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tham gia tranh tài ở 21 nội dung của 7 môn thi đấu.
Đây là dịp để từng cán bộ chiến sĩ trau dồi học tập kỹ năng nghiệp vụ, nâng cao năng lực.
Qua đó đóng góp thắng lợi vào nhiệm vụ chuyên môn của đơn vị.
Thưa quý vị, gần 100 kg ma túy đã được cất giấu tinh vi trong các kiện hàng gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội phát hiện và triệt phá.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài, lực lượng chức năng phát hiện 3 vận đơn có dấu hiệu nghi vấn gửi từ Cộng hòa Liên bang Đức.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ trong các vận đơn trên 98 kg ma túy tổng hợp, gồm 45 kg thuốc lắc MDMA.
Ba kg ketamin, 2 gói nước vui, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng hình thức chuyển phát quốc tế, cất giấu ma túy trong các hàng hóa.
Như máy cà phê, máy hút bụi, máy lọc không khí, hộp thực phẩm chức năng, bánh và kẹo.
Phòng Cảnh sát Ma túy Công an Tây Ninh cũng vừa đấu tranh ngăn chặn vụ vận chuyển ma túy ngay trên tuyến biên giới.
Bắt giữ 8 đối tượng, tăng vật thu giữ là 50 bánh heroin và 5 kg ma túy, 100 viên pháo, một khẩu súng, 6 viên đạn.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tám đối tượng bị bắt giữ gồm Võ Trí Thanh, Nguyễn Thanh Sơn.
Nguyễn Thị Thu Thảo, Hồ Thế Hùng, Nguyễn Thị Thu Hằng, Đặng Thành Sang, Nguyễn Văn Giới và Trần Quốc Tuấn.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 50 bánh heroin, 5 kg ma túy, 100 viên pháo.
Một khẩu súng, 6 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Số ma túy trên do Võ Trí Thanh được một đối tượng ở Campuchia thuê vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Thanh đã nhận chót lọt 4 vụ từ 10 đến 30 kg ma túy với số tiền công mỗi lượt lên đến 50 triệu đồng.
Một đường dây trồng mua bán cần sa liên tỉnh với quy mô lớn gồm có 4 đối tượng là Nguyễn Mạnh Mạnh.
Nguyễn Thành Nhân, Chú Văn Thiêm và Phùng Văn Kiên vừa bị công an huyện Crong Búc tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 31 kg cần sa khô và hơn 1.000 hạt giống cây cần sa.
Qua điều tra xác định, Mạnh là đối tượng chủ chốt thiết lập đường dây trồng mua bán cần sa liên tỉnh.
Thông qua Facebook, Mạnh tìm mua hạt giống cây cần sa.
Giao cho người khác trồng, sau đó thu mua lại hoa cần sa và bán cho các đối tượng ở nhiều tỉnh thành để thu lợi.
Hoa cần sa khô sẽ được Mạnh thu mua với giá từ 13 đến 16 triệu đồng một kg rồi bán lại với giá từ 20 đến 25 triệu đồng một kg.
Thưa quý vị, trưa ngày hôm nay một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sản xuất đồ gỗ tại phường Tân Hòa.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khiến cho nhiều tài sản bên trong bị thiêu rụi.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa và Trảng Bom đã điều động 7 xe chuyên dụng, 34.
Cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường dập lửa, ngăn chặn cháy lan.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người nhưng đã thiêu dụi hơn 300 m hai xưởng sơn sản phẩm đồ gỗ.
Cùng với nhiều nguyên vật liệu và thành phẩm bên trong.
Hai đối tượng Trần Văn Minh sinh năm 1995 và Phan Mạnh Duy sinh năm 1994 cùng chú tại tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị bắt quả tang vận chuyển trái phép gần 2 tạ pháo.